Trại tạm giam Công an thành phố Đà Nẵng vừa công bố quyết định giảm án phạt tù nhân dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 cho các can phạm nhân đang thụ án tại trại tạm giam Công an thành phố.
Trong đợt giảm án này, có 24 phạm nhân được trao quyết định giảm án. Trong đó, 8 trường hợp được giảm hết thời hạn chấp hành hình phạt tù, 16 phạm nhân được giảm từ 1 tháng đến 6 tháng tù.
Đây là những phạm nhân đã chấp hành được hình phạt tù 1/3 thời gian trở lên, có quá trình học tập, lao động, cải tạo xếp loại khá và tốt và được đề xuất vào danh sách đưa lên hội đồng xét giảm án thành phố.
Việc giảm án cho các phạm nhân trong dịp lễ đặc biệt của đất nước thể hiện chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước đối với những người lầm lỡ, tạo cơ hội cho các phạm nhân sớm hòa nhập cộng đồng, sống có ích cho gia đình và xã hội, đồng thời là tiền đề cho các phạm nhân khác tiếp tục phấn đấu, lao động cải tạo tốt.